Trong chuyên mục. Đến khoảng năm 2016, Nguyễn Đức Vinh được quản trị website, nâng cấp quản lý cấp 3, quản lý toàn bộ các thành viên cấp quản lý thấp hơn. Nguyễn Đức Vinh soạn các quy tắc chung, nhóm trao đổi trên diễn đàn hoặc trên Telegram để đôn đốc, hướng dẫn, nhắc nhở các quản lý cấp dưới và thành viên đăng tải các nội dung đồi trụy để phát triển diễn đàn nhằm thu hút nhiều thành viên tham gia.
Hàng ngày với công việc quản lý chung trên diễn đàn, Vinh sẽ đánh giá mức độ hoạt động tích cực của các quản lý cấp dưới thông qua số video, bài viết, nội dung đăng tải trên diễn đàn, cũng như trên các kênh Telegram.
Quản trị của Trang căn cứ đánh giá của Vinh để trả lương cho các quản lý thông qua ví tiền điện tử.
Quá trình vận hành, Nguyễn Đức Vinh phân công một quản lý cấp dưới phụ trách tạp chí Lầu Xanh của diễn đàn.
Trong tạp chí Lầu Xanh, Vinh tiếp tục phân công người khác phụ trách viết phần lời mở đầu, thu âm cho tạp chí và phụ trách box chuyện người lớn.
Cơ quan chức năng kiểm tra khám xét chỗ ở của Nguyễn Đức Vinh, phát hiện thu giữ điện thoại, máy tính xách tay, bên trong chứa dữ liệu tài khoản trên diễn đàn Lặng Lẽ và ba tài khoản Telegram tên là Chim Tua, Cua Đực và Hoa Phượng do Vinh quản lý để tham gia điều hành đường dây truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy trên trang thiên địa 2.cc.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định thông qua hoạt động phát tán các nội dung đồi trụy qua nhóm Thiên Địa, các đối tượng nói trên đã thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Nguyễn Đức Vinh là đối tượng bảo trợ xã hội thuộc diện khuyết tật nặng. Tuy nhiên, Vinh không hưởng trợ cấp dành cho người khuyết tật mà hiện hưởng chế độ trợ cấp tử tuất hưu trí của mẹ.
Cũng theo nguồn tin, Nguyễn Đức Vinh giao tiếp khó khăn, không thể đi lại hay đứng vững như bình thường. Các hoạt động sinh hoạt thường ngày của Vinh phụ thuộc vào người vợ.
Vợ Vinh cũng được hưởng chế độ bảo trợ xã hội dành cho người chăm sóc nuôi dưỡng người khuyết tật nặng.
Trước đó ngày 28 tháng 4, Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Mới triệt xóa đường dây tội phạm xuyên quốc gia, truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy với hàng trăm triệu lượt truy cập.
Qua khám xét nhiều địa điểm, công an phát hiện hàng triệu ảnh, chuyện đồi trụy, nhiều file video đồi trụy trên diễn đàn Thiên Địa.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phát hiện một đường dây có dấu hiệu phạm tội trên trang website diễn đàn thiendia2.cc có trao đổi chia sẻ các nội dung văn hóa phẩm đồi trụy.
Lôi kéo hơn 1,1 triệu thành viên tham gia với hàng trăm triệu lượt truy cập.
Qua điều tra cho thấy trang diễn đàn Thiên Địa ban đầu có tên Lầu Xanh được chia làm nhiều mục khác nhau.
Bao gồm các diễn đàn có nội dung đồi trụy, video, hình ảnh, chuyện người lớn, quảng cáo mua phấn bán hoa.
Để quản trị vận hành đường dây, nhóm đối tượng trong đường dây tổ chức.
Đã sử dụng thủ đoạn chia thành hàng chục tài khoản quản trị, phân cấp với một tài khoản super admin tổng được đặt tại nước ngoài.
Nhóm đối tượng hoạt động theo phần việc được giao từ Super Admin thông qua chat Telegram.
Tiền công được đối tượng super admin trả hàng tháng qua tiền ảo.
Tại Việt Nam, bước đầu cơ quan công an xác định có 12 đối tượng tại nhiều tỉnh thành liên quan đến hoạt động quản trị.
Vận hành đường dây nói trên và do Nguyễn Đức Vinh cầm đầu điều hành.
Đặc biệt, các đối tượng cầm đầu quản trị vận hành diễn đàn luôn ẩn danh, che giấu thông tin.
Giao dịch bằng tiền ảo, tiền điện tử để thanh toán tiền công nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Theo Công an Nghệ An, quá trình xác minh, công an xác định đây là nhóm đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Thể hiện tính chất của tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Đường dây truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy nói trên đã hoạt động trong thời gian dài.
Mặc dù nhiều lần bị chặn, thay đổi tên miền.
Nhóm các đối tượng đã lôi kéo được hơn 1,1 triệu thành viên tham gia.
Phát tán hơn 19 triệu nội dung đồi trụy, gây bức xúc dư luận.
Làm ảnh hưởng xấu đến tư tưởng, đạo đức, lối sống, thuần phong mỹ tục.
Trước tình hình đó, Công an Nghệ An đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xác lập chuyên án xác minh, đấu tranh triệt xóa.
Sau thời gian theo dõi, đến ngày 25 tháng 4, 12 tổ công tác đã đồng loạt khám xét.
Bắt giữ 12 đối tượng trong đường dây tại 12 địa điểm thuộc nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Ngoài Nguyễn Đức Vinh, 11 đối tượng còn lại bị cơ quan công an bắt giữ gồm: Trịnh Anh Tuấn.
Chú tỉnh Lâm Đồng, Phan Vĩnh San sinh năm 1996, chú tỉnh Thừa Thiên Huế, Trương Gia Huy sinh năm 1993, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương sinh năm 1986, chú tỉnh Vĩnh Long. Phạm Văn Hiếu sinh năm 1986, chú tỉnh Lai Châu.
Tiền sinh năm 1988, chú tỉnh Cà Mau, Lý Chỉ Quân sinh năm 1991, chú thành phố Hồ Chí Minh, Đỗ Xuân Khải sinh năm 1996, chú tỉnh Đắk Lắk, Nguyễn Mạnh Cường chú thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Phúc Nghĩa sinh năm 2002, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Thị Hương Quỳnh, chú thành phố Hải Phòng.
Chuyên án cũng thu giữ các tăng vật gồm 7 bộ máy tính bàn, 4 laptop, 20 điện thoại di động.
Và phát hiện hàng triệu ảnh, chuyện đồi trụy, nhiều file video đồi trụy.
Quá trình điều tra xác định số tiền mà các đối tượng thu lợi bất chính là hơn 3 tỷ đồng.
Công an, các đối tượng đều khai nhận hành vi phạm tội.
Trước đó không lâu, ngày 16 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam cho hay.
Đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 6 đối tượng.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các đối tượng còn lại để điều tra xử lý về hành vi.
Truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Hơn 100 thành viên trong nhóm kín Zalo hóng clip hot thường xuyên đăng tải chia sẻ các hình ảnh.
Video có nội dung mang tính chất đồi trụy cho nhiều người xem.
Cụ thể, ngày 11 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ tiếp nhận vụ án hình sự.
Truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy xảy ra trên địa bàn do Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Nam chuyển đến để điều tra theo thẩm quyền.
Qua quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đã làm rõ, tiến hành khởi tố 24 bị can.
Về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Theo quy định tại Điều 326 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Kết quả điều tra xác định, năm 2022, BVT và HND cùng chú thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam, tạo nhóm trên ứng dụng Zalo.
Có tên Hóng Clip Hot nhằm mục đích chia sẻ, đăng tải, phổ biến các video chứa nội dung đồi trụy.
Để những người trong nhóm xem và bình luận.
Sau đó T và D thêm nhiều thành viên là người thân bạn bè.
Chủ yếu đang làm việc sinh sống trên địa bàn thành phố.
Tam Kỳ và nhóm để chia sẻ nhiều video, hình ảnh có nội dung đen, đồi trụy có nguồn gốc trên mạng xã hội. Kết quả kiểm tra trích xuất dữ liệu xác định, tính đến thời điểm bị phát hiện, nhóm Zalo hóng clip hot có hơn 100 thành viên tham gia, đã đăng tải tổng cộng 247 video, trong đó có 239 video chứa nội dung đồi trụy.
Để phổ biến, truyền bá cho các thành viên trong nhóm xem bình luận.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố bị.

Đăng tải chia sẻ hình ảnh video chứa nội dung đen, đồi trụy.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 6 đối tượng có vai trò tích cực.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.